Từ năm 1975 trở đi, trước sự khiêu khích của quân Khmer Đỏ ở vùng biên giới.
Việt Nam đã kiềm chế và tỏ rõ tinh thần thiện trí, hợp tác hòa bình, hữu nghị giữa các dân tộc.
Nhưng bản chất của chúng vẫn không thay đổi, đưa quân xâm lược toàn bộ tuyến biên giới Tây Nam Việt Nam.
Ngay sau ngày tập đoàn Pol Pot vượt qua biên giới gây chiến tranh phá hoại lãnh thổ nước ta.
Tàn sát đồng bào vô tội, lực lượng vũ trang các địa phương, nhất là ở tuyến biên giới đã lập tức phản công mạnh mẽ.
Tại tuyến biên giới Đồng Tháp, bộ đội địa phương đã kiên cường bám trụ, quyết giữ từng tấc đất biên cương của Tổ quốc.
Đây là khu vực biên giới thuộc ấp Bình Lý, xã Bình Thành, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, cách biên giới Campuchia khoảng từ 6 đến 700 mét.
Vào mùa nước nổi năm 1978, tập đoàn Pol Pot đưa một đại đội thuộc sư đoàn 805 và một đại đội đặc công tấn công vào khu vực biên giới này.
Chúng tổ chức đóng quân tại khu vực đất gò để theo dõi mọi động tĩnh của bộ đội ta.
Mặt khác, chúng ra sức đập phá ở các khu vực tuyến biên giới nhằm khiêu khích lực lượng ta.
Lúc bấy giờ ông Lê Văn Nguyễn giữ chức vụ là đại đội trưởng đại đội 1 thuộc Trung đoàn 320, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đồng Tháp.
Được giao nhiệm vụ chỉ huy lực lượng tổ chức phục kích ngay tại trận địa này.
Dù đã 40 năm trôi qua, nhưng ông vẫn nhớ rõ từng vị trí, khu vực đóng quân của bộ đội ta trước sự khiêu khích của quân Pol Pot. Lợi thế đó về địch.
Nhiều hơn thế ta, bởi vì là địch nó chủ động hết.
Còn ta là thế là bị động, ta chỉ có lo phòng ngự.
Mà lúc này đó thì cái quan điểm phòng ngự đó phải chủ động nó dương ra để nghĩa là ngăn ngừa, nghĩa là không cho nghĩa là địch tập kích.
Tháng 12 năm 1978, phản bội lại chủ trương hòa bình hữu nghị của Việt Nam.
Tập đoàn Pol Pot huy động 10 trên 19 sư đoàn tiến hành xâm lược toàn bộ tuyến biên giới Tây Nam Việt Nam.
Trong đó có hai sư đoàn tấn công vào biên giới Hồng Ngự.
Chúng biến hầu hết các xã dọc tuyến biên giới này.
Trở thành vùng trắng, không bóng người, hòng cô lập lực lượng ta.
Trước sự khiêu khích đó, quân khu 9 đã tăng cường lực lượng thuộc sư đoàn 339.
Tiểu đoàn Tây Đô tỉnh đội Hậu Giang kết hợp với bộ đội địa phương.
Đánh giải tỏa toàn bộ khu vực này trước muôn vàn khó khăn.
Lúc đó là đang khó khăn, khó khăn nhiều chuyện lắm.
Biên giới năm 77 tiếp tục tới lũ lụt năm 78.
Là cái lũ lịch sử, coi như dân đói khổ, cái ông Ngự nè là phải ăn cao lương, là phải chịu khổ sở như thế bên của như thế mà nó đánh là không vừa ai mà giết hết vậy thì mình đâu có thể nào nhịn được. Thì lúc đó là xác.
Sống và bám trụ ở nơi này hơn 60 năm qua.
Ông Huỳnh Văn Thưởng ở xã Bình Thành, thị xã Hồng Ngự.
Cũng từng là du kích trong những năm chiến tranh biên giới Tây Nam.
Mặc dù không trực tiếp trên chiến trường như đồng đội.
Nhưng ngày đêm ông vẫn theo sát.
Thông tin từng trận đánh.
Trong ông vẫn nguyên vẹn một nỗi căm phẫn như mới hôm qua.
Khi chứng kiến sự tàn bạo của quân Pol Pot. Hồi đó ở đây nó nói với dùng du kích ở đây nó gan dạ dữ lắm, nó nghe cái sợ chết, sợ chóc gì nó không có sợ, mà giận nhất nó xuống là đốt nhà.
Biên giới Hồng Ngự sau 40 năm đã có nhiều thay đổi.
Trận địa xưa đã không còn.
Nhưng vẫn còn đó lòng dũng cảm.
Sự kiên cường của lực lượng vũ trang địa phương.
Đây không chỉ là bài học quý.
Mà còn là tấm gương sáng cho các thế hệ con cháu của vùng đất này.
Noi theo và nhắc nhớ đầy tự hào.
Từ đó ra sức phấn đấu xây dựng.
Giữ gìn từng phên dậu của biên cương.